các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Thưa quý vị, cảnh sát dẫn đường gần 8.000 người từ Đồng Nai, Bình Dương đi xuyên đêm về Tây Nguyên.
Dự kiến sẽ có 8.000 người được cảnh sát giao thông dẫn đường về quê ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Tối mùng 2 tháng 10, đoàn xe do Cảnh sát Giao thông tỉnh Bình Phước dẫn đường đã đến chốt kiểm dịch Cai Chanh, xã Đắc Ru, huyện Đắk Rấp, Đắk Nông.
Đoàn xe gồm hơn 1.300 người, chủ yếu là công nhân các khu công nghiệp.
Ở hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Theo Cảnh sát Giao thông tỉnh Bình Phước, đoàn này xuất phát từ Bình Phước vào lúc 17 giờ chiều nay với khoảng 20 xe.
Trong đó có 5 xe của doanh nghiệp hỗ trợ chuyên chở các xe máy bị hư hỏng dọc đường và có 15 xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông dẫn đường.
Hơn 1.300 người, bao gồm khoảng 1.000 người xuất phát từ tỉnh Đồng Nai và có gần 200 người xuất phát từ tỉnh Bình Dương về các tỉnh Tây Nguyên.
Ông Đào Kim Nghiệp, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đắk Rấp cho biết.
Đã nhận được tin báo từ các chốt kiểm dịch của Bình Phước về đoàn người này vào sáng mùng 2 tháng 10.
Ngay trong trưa mùng 2 tháng 10, chốt kiểm dịch Cai Chanh đã tăng cường thêm 40 người, gồm cảnh sát giao thông, công an, dân quân tự vệ, quân đội, y tế và thanh niên tình nguyện.
Ngay khi đến chốt, đoàn người được chia làm hai nhóm, một nhóm về các huyện, thị ở Đắk Nông phải tách riêng để khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm, sau đó đưa các xe cảnh sát giao thông các huyện đến đón.
Đoàn người còn lại được kiểm tra y tế.
Sau đó theo một tốp xe cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Nông đi tiếp 150 km sang Đắk Lắk.
Chị Nguyễn Thị Minh, nhân viên văn phòng ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đã 2 tháng qua chị không thể đi làm, vì không thể trụ thêm được nên chị cùng bạn quyết định về quê ở Đắk Lắk.
Thời gian nghỉ không được công ty trả lương nên cuộc sống rất khó khăn, phải ráng lắm mới trụ được cho đến bây giờ, chị Minh chia sẻ.
Còn chị Hersibia cho biết đã phải tạm nghỉ ở công ty giày da hơn.
2 tháng qua, chồng cũng không đi làm được nên cả gia đình đã hết tiền chi tiêu sinh hoạt.
Vừa qua người nhà có gửi cho chị 1 triệu đồng nhưng chỉ vừa đủ trả tiền thuê nhà.
Bây giờ về nhà chỉ còn mấy trăm, đủ tiền ăn và đổ xăng dọc đường, chị Bia cho biết.
Theo Cảnh sát Giao thông tỉnh Bình Phước, ngay khi đoàn xe này đến Đắk Nông thì ở phía giáp Bình Dương cũng đã có 3 đoàn người mới với khoảng từ 5.000 đến 7.000 người cũng chuẩn bị xuất phát.
Dự kiến khoảng 24 giờ, đoàn xe này sẽ đến Đắk Nông.
Rồi tiếp tục về các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Quý vị đang theo dõi tin nóng COVID-19.
Thưa quý vị, tối ngày mùng 2 tháng 10, bà con miền Tây đi xe máy nối đuôi nhau từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù có lời kêu gọi ở lại của lãnh đạo tỉnh, nhưng với mong muốn trở về nhà sau thời gian dài giãn cách.
Chiều tối mùng 2 tháng 10, có rất đông bà con miền Tây đã lũ lượt đi xe máy từ Bình Dương qua thành phố Hồ Chí Minh để về quê.
Hàng ngàn người đổ ra quốc lộ 13.
Từ 20 giờ tối mùng 2 tháng 10, liên tục có hàng nghìn người dân đi xe máy nối đuôi nhau trên các tuyến đường của Bình Dương đổ ra quốc lộ 13 hướng về phía thành phố Hồ Chí Minh.
Hầu hết họ là người lao động có quê ở các tỉnh miền Tây muốn trở về nhà sau đại dịch COVID-19.
Có thời điểm, dòng người đông tới mức ùn ứ một đoạn quốc lộ 13 gần vòng xoay bệnh viện 512 giường thuộc phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Nối giữa Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh có hai ngả.
Một ngả cầu Phú Cường.
Nối thành phố Thủ Dầu Một và huyện Củ Chi.
Một ngả cầu Vĩnh Bình.
Nối thành phố Thuận An và thành phố Thủ Đức.
Tuy nhiên, cửa ngõ cầu Phú Cường đã bị chặn lại bởi hàng chục cảnh sát cơ động.
Người đi xe máy về quê được yêu cầu đi theo lộ trình quốc lộ 13 để về cửa ngõ cầu Vĩnh Bình.
Theo ghi nhận của Tuổi Trẻ Online vào tối cùng ngày, các chốt chặn trên quốc lộ 13 tại Bình Dương không dừng người đi xe máy nữa.
Mà để họ di chuyển và sẽ được kiểm tra tại chốt kiểm soát Bình Dương, tp Hcm.
Tại ngã tư Địa Chất, giao giữa quốc lộ 13 và đường Lê Hồng Phong.
Nếu như đêm mùng 1 tháng 10 và sáng mùng 2 tháng 10 có hàng trăm người đi xe máy bị chặn lại.
Thì tối mùng 2 tháng 10, lực lượng tại chốt tuy vẫn túc trực nhưng không chặn người đi xe máy.
Theo quan sát, xe máy của bà con miền Tây hầu hết đi thành đoàn, chở theo cả các em nhỏ và nhiều đồ đạc lỉnh kỉnh.
Là hành trang trở về quê hương sau những ngày khó khăn vì dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh không có chứng nhận tiêm chủng, giấy xét nghiệm.
Phải quay đầu.
Khoảng 21 giờ tối mùng 2 tháng 10, hàng ngàn người dân từ các nơi ở Bình Dương đã chạy xe máy.
Chở con cái người thân, đồ đạc lỉnh kỉnh vượt qua chốt cầu Vĩnh Bình trên quốc lộ 13 phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức để tiếp tục lộ trình di chuyển về quê các tỉnh miền Tây.
Các chiến sĩ công an trực chốt cầu Vĩnh Bình cho biết, trước đó nhận được chỉ đạo của cấp trên.
Không kiểm tra mà tạo điều kiện để người dân qua chốt dễ dàng thuận lợi để về quê.
Tuy nhiên khoảng 10 phút sau.
Có chỉ đạo phải kiểm tra giấy test covid 19, chứng nhận tiêm chủng của người dân mới cho qua chốt.
Chỉ mới dừng xe kiểm tra 5 phút, tại chốt đã bắt đầu dồn ứ.
Anh Hồ Ngọc Thọ, ngụ tại tỉnh An Giang cho biết.
Chiều mùng 2 tháng 10, anh cùng vợ đang ở phòng trọ thì nghe bạn bè rủ về quê nên chuẩn bị đồ đạc.
Và chờ đến tối chạy theo đoàn về quê.
Tuy nhiên đến chốt cầu Vĩnh Bình, lực lượng chức năng kiểm tra không có giấy test covid mười chín.
Nên bị yêu cầu quay đầu xe.
Theo ghi nhận.
Khoảng 20 phút, tại chốt này đã có khoảng 100 xe phải quay đầu vì không đủ điều kiện và số lượng đang tăng dần.
Đến 22 h 40 phút ngày 2 tháng 10.
Theo ghi nhận, có khá đông xe cộ đang chạy trên quốc lộ 1.
Khu vực huyện Bình Chánh hướng về tỉnh Long An.
Số lượng xe chạy về đây mỗi lúc một đông, đa số là xe máy.
Theo quan sát, chốt kiểm soát giao thông trong những ngày trước.
Tại ngã tư quốc lộ 1 và Bùi Thanh Khiết 2.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh giáp danh với Long An.
Hiện không còn hoạt động.
Dòng người và xe đang chạy vào địa phận tỉnh Long An.
Thưa quý vị, sau thời gian phong tỏa đông cứng.
Hàng nghìn công nhân hò reo khi được cảnh sát giao thông dẫn đường về quê.
Mùng 2 tháng 10, có hàng nghìn người dân đi xe máy tập trung trước chốt kiểm soát.
Đặt trên tuyến đường Đồng Khởi.
Đoạn tiếp giáp giữa xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Với phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để về quê.
Sau gần 3 tháng giãn cách, phong tỏa đông cứng.
Cuộc sống của các công nhân vô cùng khó khăn nên.
Họ phải về quê.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc cho biết.
Chính quyền đã buộc phải để người dân về quê.
Vì sau nhiều ngày thuyết phục mọi người đã không đồng ý ở lại.
Tất cả những người về được chia thành 3 đoàn về miền Tây.
Miền Trung và Tây Nguyên để đảm bảo an toàn.
Chính quyền đã bố trí xe chuyên dụng.
Lực lượng chức năng đi theo dẫn đoàn và hỗ trợ người dân dọc đường.
Đoàn đầu tiên với hơn 1.000 người dân ở các tỉnh miền Tây.
Lên đường vào lúc 8 giờ.
Đoàn thứ hai xuất phát sau đó 30 phút.
Phần lớn là người dân ở tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận.
Vui mừng khi được về quê, dòng người liên tục vỗ tay.
Hò reo và nói lời cảm ơn lực lượng chức năng.
Ông Thuộc cho biết trên báo Thanh Niên.
Thống kê cho thấy số người về các tỉnh miền Tây là một.
Về Ninh Thuận là 1.800 và có khoảng 200 người về Đắk Lắk.
Phía Đồng Nai đã cử lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đường.
Cho những người dân về quê sau khi có liên hệ.
Thống nhất với các địa phương trên cùng với các tỉnh thành có lộ trình đi qua.
Cũng theo nguồn tin trên, Đại tá Trần Văn Mười.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận nói.
Cảnh sát giao thông công an Bình Thuận đã chờ sẵn tại chốt kiểm dịch.
Giáp ranh giữa Bình Thuận với Đồng Nai để tiếp nhận đoàn.
Khi đến chốt kiểm dịch số 1 giáp danh tỉnh Ninh Thuận.
Đơn vị chức năng sẽ bàn giao cho công an Ninh Thuận.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế.
Phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề.
Sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.